Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Nam cho biết, sáng nay ngày 19 tháng 9, Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam đã công bố thêm 3 bệnh nhân mắc COVID-19 khỏi bệnh và ra viện về nhà, tiếp tục cách ly 14 ngày theo quy định của Bộ Y tế.
Ba bệnh nhân ra viện gồm bệnh nhân 929, bệnh nhân 526 cùng trú tại huyện Duy Xuyên và bệnh nhân 597 trú tại huyện Thăng Bình.
Sau khi ra viện, ba bệnh nhân này được Trung tâm Y tế huyện Duy Xuyên và Trung tâm Y tế huyện Thăng Bình đưa về cách ly theo dõi tại nhà trong vòng 14 ngày và lấy mẫu xét nghiệm thêm hai lần nữa trước khi hòa nhập cộng đồng.
Hiện tại thì tỉnh Quảng Nam chỉ còn 4 bệnh nhân mắc COVID-19 điều trị tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam và 3 bệnh nhân tái dương tính đang theo dõi tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam.